Và thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay kéo dài 4 ngày, dự kiến lượng du khách trong và ngoài nước về thủ đô Hà Nội để tham quan du lịch sẽ tăng cao.
Chủ động nắm tình hình, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai các phương án và kế hoạch nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách.
Đặc biệt là tập trung ngăn chặn tình trạng trèo kéo khách, cướp giật tài sản của du khách khi đến tham quan tại thủ đô.
Quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, một trong những điểm diễn ra nhiều sự kiện lớn trong dịp mùng 2 tháng 9.
Do đó sẽ có nhiều người dân tập trung tại khu vực này trong những ngày lễ.
Nhận định trước tình hình sẽ có đối tượng lợi dụng dịp lễ để tụ tập gây dối trật tự.
Những ngày này, các đơn vị trong công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an các phường, quận trọng điểm để nắm chắc địa bàn.
Nghiêm các đối tượng xấu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Chúng tôi đã có những phương án bao gồm như là thực hiện các đợt tuyên truyền và những đợt ra quân xử lý các lỗi vi phạm.
Khi mà có các sự kiện diễn ra là anh em công an phường phải tăng cường 100% quân số.
Phối hợp với cả công an quận, lực lượng an ninh hồ và Ủy ban nhân dân phường để tập trung đảm bảo trật tự và an toàn.
Để cho du khách hoặc là các sự kiện được diễn ra được đúng yêu cầu.
Địa bàn phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm hiện có gần 30 cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Trong đó 80% khách lưu trú là người nước ngoài.
Do đó, lực lượng công an đã đặc biệt chú trọng đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra lưu trú tại các cơ sở kinh doanh lưu trú để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với thủ đô.
Ngoài cái việc triển khai cái thông báo lưu trú này ra thì chúng tôi là đã có cái phương án cũng như là cái kế hoạch trong cái dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng.
Hai là các du khách đến tham quan và du lịch trên địa bàn quận Hoàn Kiếm là cũng rất là nhiều.
Thế nên là chúng tôi cũng đã xây dựng những cái kế hoạch để các đơn vị nghiệp vụ ở trong công an quận sẽ tham gia vào các tổ công tác.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Để làm sao đấy là trong cái công tác quản lý hạn chế đến mức tối đa những cái vi phạm xảy ra.
Theo dự báo, dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ thu hút đông đảo người dân đến tham quan vui chơi.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đã được triển khai từ rất sớm.
Song song với đó, bên cạnh các giải pháp nêu trên, trong những ngày này.
Lực lượng công an tp Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị tăng cường tuyên truyền kiểm soát trên toàn địa bàn.
Tập trung xử lý kiên quyết các đối tượng đeo bám gây phiền hà cho du khách.
Ngay từ đầu tháng 8, thực hiện kế hoạch của Công an thành phố và Đảng ủy Công an quận.
Thì ban chỉ huy công an phường đã họp và đã xây dựng kế hoạch và phương án để đảm bảo trước, sau và trong dịp mùng 2 tháng 9.
Ngoài cái việc mà tham mưu Đảng ủy phường là phát thanh tuyên truyền.
Thì anh em cảnh sát khu vực phối hợp cùng hình sự.
Quá trình hóa trang mật phục và đi cũng nhắc nhở người dân.
Mà ngoài ra đó thì cũng có lực lượng tự quản là phối hợp cùng công an phường và đọc loa để hướng dẫn cho người dân.
tuyên truyền cho người dân trong công tác phòng ngừa
Quá trình mà khi mà có những vụ việc xảy ra thì lực lượng công an phường tổ chức kịp thời.
Xác minh và lập hồ sơ để xử lý.
Từ những giải pháp đồng bộ và sự chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an Hà Nội nói chung.
Và công an quận Hoàn Kiếm nói riêng.
Chắc chắn người dân thủ đô và du khách sẽ đón một kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 trong an ninh, an toàn.